Tỉnh Hậu Giang vừa tiến hành tổng kết mô hình liên kết sản xuất lúa hữu cơ trong vụ đông xuân.
Đây là dự án được ngành nông nghiệp 13 tỉnh vùng đồng bằng sông Cửu Long triển khai trên diện tích 1.000 ha trong vụ lúa đông xuân hai nghìn.
Riêng ở Hậu Giang, đây là mô hình được thực hiện lần đầu với 40 ha.
Theo đánh giá của bà con trong dự án, ruộng lúa áp dụng mô hình sử dụng phân hữu cơ đạt năng suất cao hơn gần 100 kg trên một công.
Chi phí giảm 10%, giá lúa bán cao hơn 400 đồng một kg so với sản xuất lúa không áp dụng mô hình này.
Bên cạnh đó, khi áp dụng mô hình này, bà con còn được công ty hỗ trợ lúa giống, vốn mua máy cắt lúa và bao tiêu toàn bộ diện tích lúa.
Từ đó lợi nhuận của hộ sản xuất lúa hữu cơ đạt hơn 26 triệu đồng một hectare.
Cao hơn so với ruộng lúa bên ngoài mô hình.
Vào khoảng 10,5 triệu đồng một hectare.
Chủ tịch Hội Nông dân Việt Nam đề nghị các địa phương trong vùng đồng bằng sông Cửu Long.
Cần quan tâm chỉ đạo nhân rộng mô hình liên kết sản xuất lúa theo hướng hữu cơ.
Bởi đây là mô hình sản xuất đáp ứng theo hướng chất lượng, hiệu quả, an toàn vệ sinh thực phẩm.
Vừa góp phần nâng cao thu nhập cho nông dân và đáp ứng nhu cầu thị trường xuất khẩu.